Khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Trung Quốc vừa ghi nhận trường hợp thứ hai tử vong do COVID-19 và bệnh nhân là nam giới 70 tuổi.
Theo người phát ngôn của một bệnh viện ở Hồng Kông, thì trường hợp tử vong thứ hai do nhiễm SARS-CoV-2 có tiền sử bệnh khác là một trong 62 người được xác nhận là nhiễm virus corona chủng mới ở Hồng Kông.
Và như vậy thì tính đến lúc 9 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, tổng số ca nhiễm COVID-19 trên toàn thế giới là 75.196 trường hợp nhiễm bệnh và có 2.010 ca tử vong. Đến nay thì 14.532 ca đã được chữa khỏi.